Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị trực tuyến với 28 địa phương ven biển.
Về triển khai thực hiện chỉ thị 45 của Thủ tướng Chính phủ về một số nhiệm vụ cấp bách.
Để khắc phục cảnh báo của Ủy ban châu Âu chống khai thác hải sản bất hợp pháp IUU.
Tham dự hội nghị có Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cùng lãnh đạo các bộ ngành liên quan.
Ngay sau khi EC cảnh báo thẻ vàng đối với sản phẩm hải sản khai thác của Việt Nam vào ngày 23 tháng 10 năm 2000.
Với sự nỗ lực vào cuộc của các cấp chính quyền từ trung ương đến các địa phương ven biển.
Đã tập trung chỉ đạo và tổ chức thực hiện 9 khuyến nghị của EC về chống khai thác IUU.
Đến tháng 5 năm 2018, có 22 trên 28 tỉnh, thành phố ven biển đã thành lập văn phòng đại diện thanh tra.
Kiểm soát nghề cá tại 48 cảng trọng điểm ở các địa phương.
Có 3 trên 28 tỉnh, thành phố ven biển đã lập thành tổ công tác liên ngành.
Hiện nay thì chúng ta có khoảng 3.000 cái thiết bị môi mang giám sát hành trình vệ tinh và khoảng 10.500.
Cái thiết bị VX 1700 là giám sát hành trình tàu cá trên cơ sở là ấn thủ công.
Từ nay đến cuối năm chúng ta sẽ tiếp tục hoàn thiện công tác lắp đặt thiết bị giám sát hành trình trên tàu cá.
Và dự kiến sẽ trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt dự án thông tin nghề cá giai đoạn 2.
Thì sẽ lắp đặt trên các tàu cá trên 15 mét và ưu tiên.
Từ nay đến cuối năm ưu tiên các nhóm tàu trên 24 mét để lắp thiết bị giám sát hành trình.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận các giải pháp, nhiệm vụ trọng tâm.
Để triển khai có hiệu quả các khuyến nghị EC gỡ bỏ cảnh báo thẻ vàng đối với thủy sản Việt Nam.
Qua đó hướng tới mục tiêu lâu dài là chấn chỉnh hoạt động khai thác hải sản để phát triển một cách bền vững.
Trong đó có yêu cầu tuân thủ nghiêm túc các quy định về khai thác hải sản của quốc tế.
Yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn để các bộ ngành có liên quan.
Rồi Ủy ban nhân dân các địa phương.
Đây là 28 tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh cho đến Kiên Giang. Kiên Giang.
Trước hết là phải quán triệt và thực hiện nghiêm cái chỉ thị số 45 của Thủ tướng Chính phủ.
Sớm tháo gỡ cảnh báo thẻ vàng, coi đây là cái cơ hội để sắp xếp chấn chỉnh lại cái hoạt động khai thác hải sản.
Cùng với đó là tái cấu trúc lại ngành thủy sản.
Mà mục tiêu là phải giải quyết được nhiều lao động việc làm.
vào tháng một năm hai nghìn mười một
Đoàn thanh tra EC sẽ quay lại Việt Nam để kiểm tra, đánh giá tình hình.
Kết quả thực hiện các khuyến nghị của EC về chống khai thác IUU.
Trên cơ sở kiểm tra đánh giá này.
Ủy ban châu Âu sẽ xem xét vấn đề khắc phục thẻ vàng đối với Việt Nam.
Vì vậy, từ nay đến hết năm 2018, ngành thủy sản cần phải tập trung xây dựng.
Hoàn thiện nghị định hướng dẫn thi hành luật thủy sản.
Nghị định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực thủy sản.
Và 9 thông tư để đảm bảo có hiệu lực, đồng bộ với luật thủy sản từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.